Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc sáng ngày 12 tháng 4, theo giờ địa phương.
Tức chiều nay theo giờ Hà Nội, tại thủ đô Praha, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp.
Chủ tịch Đảng Cộng hòa Séc Morava, Phó Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Séc Vojtech Filip.
Chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới các đồng chí Đảng Cộng sản Séc Morava.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Việt Nam ủng hộ tăng cường quan hệ giữa Đảng Cộng sản.
Việt Nam và Đảng Cộng sản Séc Morava, coi đây là kênh quan hệ hợp tác truyền thống quan trọng, là.
Tài sản quý báu giữa hai nước. Chủ tịch Quốc hội chúc Đảng Cộng sản Séc Morava tiếp tục giữ vững.
Vai trò và vị thế quan trọng trên chính trường Séc, khẳng định Đảng Cộng sản Séc Morava là những.
Người bạn gần gũi nhất, tin cậy nhất của Việt Nam, Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava Vojtech Filip.
Bày tỏ đồng tình với quan điểm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trong việc thiết lập các.
Mối quan hệ trong hệ thống đảng giữa các địa phương hai nước, cho rằng hai nước cần củng cố.
Hợp tác không chỉ ở cấp trung ương mà cần tăng cường hợp tác ở cấp địa phương.
Tại Cộng hòa Séc có đông cộng đồng người Việt sinh sống. Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava.
Đề nghị hai đảng cần tăng cường hợp tác nhiều hơn nữa các cơ quan báo chí của Séc và Việt Nam.
Hiện hai bên đã có sự phối hợp giữa báo Nhân dân của Việt Nam với báo Halo Noviny của Đảng Cộng sản Séc.